Đêm 28 tháng 5 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam.
Rời Hà Nội lên đường thăm chính thức Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5.
Theo lời mời của Tổng thống Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ Donald Trump.
Đây là chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị người đứng đầu chính phủ.
Và cũng là tiếp xúc đầu tiên giữa một lãnh đạo cấp cao Việt Nam với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Kể từ khi cả hai nước có ban lãnh đạo mới.
Tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trong chuyến thăm có Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Bộ Công an Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Tham gia đoàn còn có Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Phạm Quang Vinh.
Đại sứ trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc Nguyễn Phương Nga, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Quốc Khánh.
Ngay sau khi Bộ Ngoại giao Việt Nam và Nhà Trắng Hoa Kỳ ra thông cáo về chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thượng nghị sĩ John McCain, Chủ tịch Ủy ban Quân lực Thượng viện Hoa Kỳ đã gửi thư cho Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Hoan nghênh chuyến thăm và cho rằng chuyến thăm là bước quan trọng tăng cường liên kết giữa hai dân tộc và là một ưu tiên đối với Hoa Kỳ.
Thượng nghị sĩ John McCain cũng đánh giá quan hệ đối tác giữa hai nước đã phát triển thực chất kể từ khi hai nước bình thường hóa quan hệ ngoại giao.
Và ngày nay đang phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới Hoa Kỳ lần này nhằm tiếp tục triển khai đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Phát huy những kết quả đã đạt được và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ.